Theo Tổng thống Mỹ Donald Trump, hội nghị thượng đỉnh giữa ông và Chủ tịch Kim Jong Un không đi đến thống nhất do bất đồng về việc dỡ bỏ lệnh trừng phạt.
Và ngay sau đây xin mời quý vị hãy cùng nhìn lại cuộc gặp thượng đỉnh được cả thế giới mong chờ này trong tổng hợp của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai tại thủ đô Hà Nội của Việt Nam.
But I'll be making those calls. Chúng tôi đã đòi hỏi Chủ tịch Kim Jong Un một số điều, nhưng có lẽ nhà lãnh đạo Triều Tiên chưa sẵn sàng cho những điều kiện này. No, he's working very hard. President Moon is working very hard. He'd love to see a deal. And he's been very helpful. Okay? Mặc dù vậy, hôm nay đã là một bước đi lớn trong mối quan hệ giữa Mỹ, Triều. Thank you. $0.5 billion right next to Detroit and Michigan. Chủ tịch Kim Jong Un có những quan điểm riêng của mình và chúng tôi cũng vậy. They're building a tremendous. I mean, we spent hundreds of millions of dollars on those exercises, and I hated to see it. Tuy nhiên, khoảng cách này sẽ không còn lớn như một năm trước đây nữa. I thought it was unfair. Chúng tôi sẽ xem xét có thể làm được những gì trong thời gian tới. And frankly, I was sort of the opinion that South Korea should help us with that. Ông Kim Jong Un khẳng định sẽ không thử nghiệm tên lửa và vũ khí hạt nhân, và tôi tin vào lời nói của ông ấy. You know, we're protecting South Korea. I think they should help us with that. So those exercises our respective homes. Cũng theo Tổng thống Trump, mối quan hệ giữa Mỹ-Triều Tiên đã diễn ra trong thời gian rất dài, vì vậy có rất nhiều vấn đề cần giải quyết. But yeah, I think we've had very, very productive discussions, and the relationship is as good as it's ever been, better. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa mọi chuyện sẽ dừng lại ở đây. I think better.
Hopefully for the sake of South Korea, for the sake of Japan, and frankly, for the sake of China. Chúng tôi chưa sẵn sàng để từ bỏ những điều cho thỏa thuận này. Chúng tôi là đối tác với rất nhiều nước trên thế giới và tất cả đều quan trọng. I was talking to President Xi, who really is a man that gets the respect of a lot of people. Mối quan hệ với Triều Tiên cũng vậy, nhưng tôi nghĩ thời gian này vẫn chưa đủ để đi đến quyết định ký kết ban đầu. I say you.
Triều Tiên là một đất nước có tiềm năng và chúng tôi rất muốn được giúp phát triển đất nước này. Tuy nhiên, để làm được điều này, Triều Tiên cần phải từ bỏ một số điều kiện của họ.
Theo Tổng thống Donald Trump, cả hai bên đều phải từ bỏ nhiều thứ để đến được thỏa thuận cuối cùng. Tuy nhiên, cả hai cũng phải sẵn sàng nếu cuộc đàm phán thất bại, và ông Trump luôn chuẩn bị tinh thần cho những điều này, không chỉ với Triều Tiên mà còn với các quốc gia khác.
Ngay sau khi cuộc họp báo kết thúc, Tổng thống Donald Trump đã ra sân bay về nước.